Tết là dịp để đoàn viên, sum họp gia đình, vì thế phải xa quê hương trong những ngày Tết là điều không ai mong muốn.
Nhưng ở những làng xuất ngoại như xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Từ nhiều năm nay, nhiều gia đình đã quen với việc đón Tết vắng người thân.
Nén lại nỗi lòng, người dân nơi đây vẫn bằng lòng với quyết định của mình.
Bởi với họ phía trước là rất nhiều cái Tết đủ đầy, sung túc hơn.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Nhà ông Khiển có 5 người con, trong đó có 3 người đi xuất khẩu lao động đã nhiều năm nay.
Từ chỗ là một gia đình nghèo, có hoàn cảnh khó khăn, giờ đây ông đã có một cơ ngơi mà nhiều người mơ ước.
Nhiều năm nay, gia đình ông đón Tết mà thiếu vắng người thân.
Ông Khiển chỉ mong muốn con cháu có một cái Tết cổ truyền vui vẻ, đầm ấm ở xứ người.
Gia đình cũng mong muốn cho các con là có tổ chức Tết rất vừa anh em vừa bạn bè thân thiết, vừa bà con làng xóm ở bên kia.
Cũng là có một cái Tết cổ truyền của Việt Nam là coi đầm ấm, thì mong rằng là coi các con là cũng vui vẻ.
Và cái nguồn ngoại tệ là trên 200 tỷ một năm. Nên như là bà con vui Tết đón xuân là rất chi phấn khởi, đầm ấm.
Ở đây nhà tầng mọc lên rồi là cái điều kiện kinh tế của địa phương là ngày càng phát triển.
Nhìn những cơ ngơi này, ít ai nghĩ rằng xã Nhân Trạch từng là một trong những địa phương nghèo nhất của tỉnh Quảng Bình.
Nơi chỉ toàn cát trắng và những chiếc thuyền nan đánh bắt vùng lộng gần bờ, cuộc sống người dân hết sức khó khăn.
Thế nhưng, chỉ sau vài năm thực hiện chương trình xuất khẩu lao động, đến nay xã Nhân Trạch đã có hơn 1.600 người đang sinh sống và làm việc ở nước ngoài, đã làm quê hương thay da đổi thịt.
Dịp Tết đến xuân về như thế này thì.
Thì lượng ngoại tệ ở nước ngoài chuyển về cũng rất lớn.
Do vậy bà con cũng xây nhà cửa rồi sắm sửa trang thiết bị rồi mua bán.
Do vậy là đời sống bà con là rất ổn định.
Bà con rất phấn khởi và tin tưởng vào cái chính sách xuất khẩu lao động của huyện thời gian qua.
Và chúng tôi đồng thời cũng là làm việc với các cơ quan ban ngành, các công ty xuất khẩu lao động có uy tín để tìm kiếm cái thị trường.
Để đưa cái lượng xuất khẩu lao động của Bố Trạch đi nhiều nước trên thế giới.
Có thể trong thời khắc giao thừa, nhiều gia đình ở đây sẽ không có đủ thành viên cùng quây quần sum họp.
Nhưng ở đây vẫn ánh lên niềm vui của cuộc sống đầy đủ, ấm no và một tương lai tươi sáng khi quê hương đang từng bước chuyển mình đi lên.